Tối ngày 19 tháng 12, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình nghệ thuật nhân kỷ niệm 72 năm ngày toàn quốc kháng chiến.
Ngày 19 tháng 12 năm 1946, 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội quốc phòng toàn dân và 58 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng.
Miền Nam Việt Nam ngày 20 tháng 12 năm 1960 với chủ đề Hát mãi khúc quân hành.
Chương trình được bố cục thành 3 phần với chủ đề Huyền thoại của những chiến công.
Hát mãi khúc quân hành và Thành phố Hồ Chí Minh giai điệu tự hào. Các tiết mục ca mối nhạc được dàn dựng hoành tráng.
Như Hát về người chiến sĩ Việt Nam, Toàn quân kháng chiến, Lời Bác Hồ rung chuyển bốn phương.
Bài ca thống nhất Vì ngày mai trên thành phố Bác đã đưa khán giả trở về với không khí hào hùng.
Của các thế hệ cha anh qua hai cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm.
Trong đó, ngày toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12 năm 1946 là một cột mốc.
Chói lọi, khẳng định tình quân dân gắn bó và khối đại đoàn kết toàn dân trong công cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Quân đội Nhân dân Việt Nam tiếp tục nêu cao tinh thần toàn quốc kháng chiến, tinh thần vì nhân dân quên mình.
Xây dựng lực lượng vũ trang chính quy, tinh nhuệ, hiện đại cho công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển Tổ quốc hôm nay.